Ngày 21 tháng 1, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Đối với một số chủ doanh nghiệp trong vụ xăng giả liên quan đến Trịnh Sướng.
Quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Lam, 48 tuổi, Bùi Thị Duyên, 48 tuổi, vợ Lam.
trú tại huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông và Nguyễn Công Thành, 37 tuổi, trú tại huyện Đắk Rơ Lấp.
Tỉnh Đắk Nông để điều tra về hành vi sản xuất buôn bán hàng giả theo quy định tại điều 190.
Bộ luật hình sự năm 2015.
Ba bị can trên nằm trong đường dây sản xuất, mua bán xăng giả của Trịnh Sướng và đồng bọn.
Liên quan đến đường dây sản xuất xăng giả của Trịnh Sướng, đến nay Công an tỉnh Đắk Nông đã khởi tố 4 vụ án.
Trong đó có 3 vụ án kết thúc điều tra, 21 bị can bị đề nghị truy tố về các tội sản xuất, buôn bán hàng giả.
Từ năm 2017 đến thời điểm bị bắt, đường dây này đã pha chế sản xuất hơn 146 triệu lít xăng giả.
Tương đương 2.385 tỷ đồng, hưởng lợi trên 122 tỷ đồng.